Mông chưa có đất ở và đất sản xuất, hiện đang cư trú trên địa bàn các xã Mường Nhé, Trung Trải, Leng Su Sìn vào các điểm quy hoạch. Một số chính sách đặc thù áp dụng cho vùng đề án.
Hỗ trợ chi phí tạo mặt bằng nền nhà ở và xây dựng nhà ở.
Mức hỗ trợ tối đa là 26,4 triệu đồng một hộ.
Trong đó ngân sách trung ương hỗ trợ là 16,4 triệu đồng một hộ.
Huy động từ doanh nghiệp, hộ gia đình và cộng đồng 10 triệu đồng một hộ.
Hỗ trợ 100% giá lúa giống, thuốc bảo vệ thực vật.
Và phân bón vô cơ cho toàn bộ diện tích trồng lúa nước trong thời gian một năm.
Các hỗ trợ khác.
Hỗ trợ di chuyển người và tài sản.
Hỗ trợ mức 3 triệu đồng một hộ khi cự ly vận chuyển dưới 20 km.
Không quá 5 triệu đồng một hộ khi cự ly trên 20 km.
Hỗ trợ một lần với mức 1 triệu đồng một hộ cho các hộ định cư tập trung.
Hộ định cư sen ghép theo quy hoạch để mua sắm dụng cụ sinh hoạt.
Hỗ trợ trực tiếp bằng tiền một lần cho lao động tự học tập.
Chuyển đổi ngành nghề và mua sắm công cụ lao động.
Mức hỗ trợ tối đa là 10 triệu đồng một lao động.
Hỗ trợ cán bộ y tế thôn, bản với mức bằng 70% mức lương cơ bản.
Hỗ trợ kinh phí thực hiện giao đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất.
Mức hỗ trợ theo dự toán được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội của Truyền hình Nhân dân cũng đã hết.
Những thông tin phản hồi về chương trình.
Quý vị và các bạn gửi về hòm thư.